Tại An Giang, sau một thời gian tìm kiếm vào khoảng 8 giờ sáng qua ngày 18 tháng 6, trên sông Hậu đoạn chảy qua địa bàn huyện Châu Thành, người dân phát hiện thi thể cháu Nguyễn Ngọc Thảo Huyên, 5 tuổi, bị mất tích trong vụ tai nạn giao thông đường thủy xảy ra vào trưa ngày 17 tháng 6.
Trước đó vào khoảng 12 h 20 phút ngày 17 tháng 6, anh Nguyễn Văn Hữu sinh năm 1973 điều khiển chiếc tàu không số hiệu chạy trên sông Hậu, khi đến khu vực tổ 14 ấp Hòa Long 3, thị trấn An Châu đã va mạnh với một chiếc tàu khác số hiệu AG 06969 do anh Đàm Văn Chử sinh năm 1959 điều khiển theo chiều ngược lại.
Trên tàu có 4 người đi cùng và 42 viên gạch ống.
Vụ va chạm mạnh làm phương tiện AG 06969 chìm tại chỗ.
Bé Nguyễn Ngọc Thảo Huyên mất tích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an tỉnh An Giang phối hợp với các ngành chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời phối hợp với gia đình nạn nhân tìm kiếm cháu Huyên.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng xác minh điều tra.